Câu chuyện về người dân tình nguyện quy tập xây mộ vô danh ở Gò Bá Sứ, thôn Phú Sơn Nam, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng từ lâu đã khiến nhiều người cảm phục, không chỉ lan tỏa, thu hút nhiều người tự giác tham gia mà còn giúp chính quyền giữ gìn ổn định trật tự địa phương.
Trước, ông Lê Văn Định, thôn Phú Sơn Nam, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã viết một lá thư ngỏ gửi đến từng nhà từng người với ước nguyện quy tập xây mộ và hương khói cho những ngôi mộ vô chủ ở Gò Bá Xứ. Mặc dù cuộc sống của bà con khi ấy còn gặp nhiều khó khăn, nhưng hiểu được ý nghĩa của bức thư, rất nhiều người dân trong thôn đã đồng lòng tham gia ủng hộ, người hiến đất, người góp của, người góp công để xây mộ vô danh. Nên khi cái thư ngỏ tới nhưng mà số tiền mới ban đầu chỉ có 400-500 nghìn thôi. Nhưng